Trong không khí cả nước chuẩn bị đón Tết cổ truyền Đinh Dậu 2017, hôm nay tại tỉnh Quảng Ninh.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn công tác đã về thăm và tặng quà bà con các dân tộc.
Các gia đình chính sách và các cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ tại một số xã.
Một số đơn vị của huyện Hải Hà và thành phố Móng Cái.
Tại xã Quảng Đức, huyện Hải Hà, phát biểu ý kiến với bà con nhân dân hai xã Quảng Đức và Quảng Sơn.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định Đảng, Nhà nước bao giờ cũng hướng tới việc ổn định đời sống của đồng bào.
Đặc biệt là đồng bào dân tộc thiểu số.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn bà con luôn là những công dân gương mẫu.
Chấp hành tốt đường lối chính sách, tập trung phát triển kinh tế, ổn định đời sống.
Tiếp đó, đoàn đã đến thăm một số gia đình và bà con nhân dân trên địa bàn.
Chủ tịch Quốc hội đặc biệt vui mừng khi bà con nhân dân cho biết những năm qua đời sống đã được cải thiện rất nhiều.
Cái vùng sâu vùng xa thì còn nhiều gia đình người ta còn nghèo, nhưng mà cũng mong là Đảng, Nhà nước, rồi Quốc hội thì quan tâm đến đồng bào các dân tộc thiểu số ở các cái nơi xa xôi hẻo lánh.
Nhưng bây giờ thì đã quá quan tâm rồi, không có thôn bản nào là không có điện, không có đường vào rồi.
Nhưng mà cái hộ thỉnh thoảng nghèo.
Cũng trong sáng nay, Chủ tịch Quốc hội và đoàn công tác đã đến thăm và tặng quà bà con nhân dân các dân tộc.
Xã Hải Sơn và xã Bắc Sơn, thành phố Móng Cái, thăm đồn biên phòng Pò Hèn.
tại đây chủ tịch quốc hội đã nhấn mạnh
Chủ tịch Quốc hội đã nhấn mạnh lại chủ trương của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Chọn những nơi vùng sâu, vùng xa, vùng biên giới hải đảo để đi về cơ sở.
Thăm hỏi người dân trong dịp Tết đến xuân về.
Đồng thời lưu ý các địa phương không phải về Trung ương chúc Tết.
Chủ tịch Quốc hội cũng bày tỏ sự vui mừng và khen ngợi tỉnh Quảng Ninh đã dồn nhiều nguồn lực.
Để làm đường ra biên giới, giúp giao thông đi lại thuận tiện, góp phần phát triển kinh tế.
Đồng thời, Chủ tịch Quốc hội căn dặn các cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Pò Hèn cần tập trung.
Phát huy làm tốt hơn nữa nhiệm vụ được giao.
Ngoại và các cái chủ trương của Đảng và.
để làm đường ra biên giới giúp giao thông đi lại thuận tiện góp phần phát triển kinh tế

để làm đường ra biên giới giúp giao thông đi lại thuận tiện góp phần phát triển kinh tế
chủ tịch quốc hội cũng bày tỏ sự vui mừng và khen ngợi tỉnh quảng ninh đã dồn nhiều nguồn lực
để làm đường ra biên giới giúp giao thông đi lại thuận tiện góp phần phát triển kinh tế
chủ tịch quốc hội cũng bày tỏ sự vui mừng và khen ngợi tỉnh quảng ninh đã dồn nhiều nguồn lực
Hạ tầng biên giới nó tốt lên, nó phát triển lên thì dân người ta mới có thể sống được. Cũng trong chiều nay, Chủ tịch Quốc hội đã đến thăm.